Cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ đã thúc đẩy xu hướng mua bán hàng hóa trên các sàn thương mại điện tử phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên thì tình trạng gian lận thương mại trên các sàn điện tử đã làm ảnh hưởng xấu đến môi trường kinh doanh và niềm tin của người tiêu dùng.
Do đó, lực lượng chức năng bằng nhiều biện pháp đang nỗ lực ngăn chặn các hành vi vi phạm về hàng nhái, hàng giả trên chợ mạng. Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, người tiêu dùng có thể đặt hàng mua bất kỳ sản phẩm từ quần áo, mỹ phẩm, thực phẩm đến đồ điện tử. Việc mua hàng trực tuyến giúp người dân tiết kiệm được thời gian, chi phí thanh toán. Tuy nhiên, vấn nạn mua phải hàng giả.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, bản thân người tiêu dùng cũng cần phải tỉnh táo hơn khi mua hàng trên mạng và cần có những phản ứng mạnh mẽ hơn khi yêu cầu trả hàng.
Tố cáo các đơn vị phân phối, cơ quan chức năng nếu mua phải các mặt hàng vi phạm chất lượng, góp phần bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình.